Ngày 29 tháng 6, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, Quỹ Tấm lòng Việt do Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo.
Phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Tổ chức chương trình khám sàng lọc bệnh tim bẩm sinh miễn phí cho trẻ em dưới 16 tuổi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Trong chương trình khám sàng lọc lần này, các trường hợp được phát hiện mắc bệnh tim bẩm sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Sẽ được chương trình tư vấn để được phẫu thuật tim miễn phí trong chương trình Trái tim cho em.
Chương trình khám sàng lọc bệnh tim miễn phí cho trẻ em dưới 16 tuổi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Diễn ra từ ngày 29 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Dự kiến sẽ khám sàng lọc cho trên 2.000 trẻ em tỉnh Tuyên Quang.